Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Tương Dương đồng chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Vừa triệt xóa điểm phức tạp về ma túy trên địa bàn huyện Tương Dương, thu giữ số lượng lớn tăng vật cùng với nhiều loại vũ khí nóng.
Cụ thể, sau một thời gian nắm tình hình, vào chiều ngày 15 tháng 6 năm 2022, tại khu vực bản Đửa, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ thành công đối tượng Kha Văn Bảy, trú tại xã Lượng Minh, huyện Tương Dương.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ một vũ khí quân dụng, 17 viên đạn, 7 khẩu súng tự chế và 50 viên ma túy tổng hợp, 2,5 gam heroin.
Được biết, Kha Văn Bảy là đối tượng đặc biệt nguy hiểm, thường sử dụng lựu đạn và súng quân dụng khi mua bán ma túy.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, Công an huyện Thống Nhất vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Văn Huỳnh Thiện và Vũ Minh Tiến.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an huyện Thống Nhất đã bắt quả tăng Thiện khi đang mang ma túy bán cho người nghiện tại xã Hưng Lộc, thu giữ hai gói ma túy đá và ba viên thuốc lắc.
Qua điều tra mở rộng, Công an huyện Thống Nhất tiến hành bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của Tiến tại xã Phú Túc, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Tại đây, lực lượng công an đã thu giữ 18 gói ma túy đá có trọng lượng hơn 305 gram, 88 viên thuốc lắc.
Tiến khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch ở thành phố Hồ Chí Minh với giá 200 triệu đồng.
Rồi về phân lẻ bán cho người nghiện thì bị bắt.
Lợi dụng không gian mạng để tuyên truyền văn hóa phẩm đồi trụy, đối tượng Nguyễn Thị Tú Anh trú tại phường Văn Đức, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương khởi tố.
Theo kết quả điều tra, vào khoảng tháng 3 năm 2022, đối tượng này sử dụng tài khoản Zalo cá nhân để chia sẻ hai video với tổng độ dài gần 3 phút cho 10 tài khoản Zalo khác.
Nội dung các video đều có tính chất khiêu dâm, trái với thuần phong mỹ tục.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận những video trên đều được tải từ mạng Internet, sau đó phát tán trên mạng xã hội để câu view tăng tương tác.
Thưa quý vị, đáng chú ý nhất trên cả nước trong ngày hôm nay là nắng nóng tại khu vực Trung Bộ.
Suốt dọc từ Nghệ An đến Phú Yên có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất là từ 35 đến 36 độ, có nơi trên 37 độ.
Ẩm không khí là từ 55 đến 65%. Chính vì vậy nền nhiệt kết hợp với độ ẩm cao, độ ẩm giảm thấp nên nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư. Do.
nói chung là nắng nóng ở khu vực trung bộ có nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao nhất là từ ba mươi năm đến ba mươi sáu độ có nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao nhất là từ ba mươi năm đến ba mươi sáu độ
Cho các vùng sẽ được chúng tôi cập nhật ở phần cuối của chương trình. Còn bây giờ sẽ là các nội dung chính.
Tin an ninh trật tự cập nhật, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phá chuyên án bắt giữ đối tượng tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ gần 1.000 viên ma túy tổng hợp.
vào lúc hai mươi một h ngày mười ba tháng sáu tại số nhà một đường võ thị xã
Tại số nhà 1 đường Võ Thị Sáu, phường Phú Hội, thành phố Huế, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt quả tang đối tượng Hà Văn Chí, 26 tuổi, tạm trú tại thành phố Huế, đang tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 921 viên ma túy tổng hợp, hai dao bấm, một bình xịt hơi cay, một xe máy và 2 triệu đồng tiền mặt.
Được biết Trí là đối tượng đã có một tiền sự sử dụng trái phép chất ma túy.
Một tiền án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Một tiền án trộm cắp tài sản.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được đấu tranh mở rộng.
Cũng liên quan đến ma túy.
Phạm Văn Tấn sinh năm 1993.
Chú huyện Vũng Liêm vừa bị Tòa nhân dân tỉnh Vĩnh Long.
Tuyên phạt 20 năm tù về tội danh vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, ngày 22 tháng 8 năm 2021.
Tổ tuần tra phát hiện Phạm Văn Tấn đang điều khiển xe mô tô.
Có dấu hiệu nghi vấn nên yêu cầu dừng phương tiện kiểm tra.
Không chấp hành hiệu lệnh, Tấn đã tăng ga bỏ chạy.
Khi đến cầu Đình Đôi 2 thuộc xã Hiếu Thành, huyện Vũng Liêm.
Tấn lấy một bọc ni lông màu đen treo trên xe.
Ném xuống mé sông và tiếp tục bỏ chạy.
Tổ tuần tra tiến hành thu giữ, kiểm tra bọc ni lông màu đen.
Bên trong có túi chứa chất rắn màu trắng nghi là ma túy.
Kết luận giám định xác định.
Tinh thể màu trắng trên là ma túy loại methamphetamine.
Có tổng trọng lượng gần 400 gram.
Khi bị bắt, Phạm Văn Tấn thừa nhận.
Số ma túy trên là do Tấn nhận lời vận chuyển.
Cho một người chưa rõ lai lịch để lấy tiền công.
Bản thân Tấn là người nghiện ma túy.
Thời điểm bị bắt quả tang.
Xét nghiệm, Tấn dương tính với ma túy đá.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam.
Để.
Đối với Nguyễn Dạ Thảo.
Nguyên hiệu trưởng trường tiểu học Võ Thị Sáu.
Và Nguyễn Đoàn Bảo Như.
Nguyên kế toán của trường.
Để tiếp tục điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn để chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu.
Thực hiện quyết định thanh tra của.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Long Xuyên.
Về việc thực hiện các quy định của pháp luật.
Về quản lý sử dụng tài chính.
Tại trường tiểu học Võ Thị Sáu.
Khóm Hòa Thạnh, phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Kết quả phát hiện.
trong năm hai nghìn hai mươi
Trường tiểu học Võ Thị Sáu có nhiều sai phạm.
Trong công tác quản lý sử dụng các nguồn tài chính.
Với tổng số tiền là trên 600 triệu đồng.
Trong đó Thảo và Như.
Đã làm khống các hóa đơn chứng từ.
Chiếm đoạt tổng số tiền là gần 500 triệu đồng.
Từ nguồn ngân sách nhà nước cấp.
Nguồn tiền gửi có nguồn gốc từ ngân sách.
Nguồn thu từ bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm tai nạn của học sinh.
Bằng cách mua hóa đơn làm khống các chứng tử.
Bức xúc trước hành vi lấn làn.
Vượt ẩu của tài xế xe khách trên đèo Bảo Lộc.
Một người dân trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã cung cấp toàn bộ camera hành trình.
Đến cơ quan công an.
Ngay sau đó, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã tiến hành vào cuộc xác minh.
Mời làm việc và lập biên bản.
Với tài xế vượt ẩu theo quy định.
Vào sáng ngày 15 tháng 6.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
đã tiến hành vào cuộc xác minh

Đối với Nguyễn Trường Duy.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Trú tại phường Lộc Phát, thành phố Bảo Lộc.
Về hành vi vượt xe trong những trường hợp không được vượt.
Trước đó, theo đơn phản ánh.
Của anh Hoàng Bảo Quý trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trình báo vào trưa ngày 21 tháng 5.
Trên quốc lộ 20.
Đoạn qua đèo Bảo Lộc.
Xe ô tô biển kiểm soát 49A 28716.
Đang lưu thông theo hướng đèo Bảo Lộc.
Đã lấn làn qua phần bờ đường bên trái.
Của hai xe tải cùng chiều.
Rồi đối đầu với xe của anh Quý đang lên đèo Bảo Lộc.
Rất may cả bốn xe kịp thời phanh gấp.
Nên không có va chạm xảy ra.
Anh Quý đã gửi kèm theo camera hành trình.
Trên xe và ghi nhận toàn bộ sự việc.
Tới cơ quan công an.
Tại buổi làm việc, anh Duy đã thừa nhận.
Mình là người điều khiển xe vượt ẩu.
Đồng thời chấp hành biên bản vi phạm hành chính.
Về lỗi vượt xe trong những trường hợp không được vượt.
Bốn đối tượng trong hai vụ khai thác cát trái phép.
Vừa bị công an tỉnh Đồng Tháp phát hiện bắt quả tang.
Ngày 15 tháng.
Trên tuyến sông Tiền.
Thuộc thủy phận ấp Tân An, xã An Nhơn, huyện Châu Thành.
Phòng Cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Phối hợp với công an huyện Châu Thành.
Bắt quả tang hai vụ khai thác cát sông trái phép.
Với bốn đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ hai phương tiện xà lan.
Hai máy bơm nước.
Hai đầu ống hút cát bằng kim loại.
và 80 mét khối cát trên các phương tiện.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vụ việc.
Và bàn giao toàn bộ tăng vật cho công an huyện Châu Thành.
Xử lý theo thẩm quyền.
Thành phố Hội An của tỉnh Quảng Nam.
Hiện nay có hơn 1.400 di tích.
Phân bổ với mật độ dày đặc trong khu phố cổ.
Những ngôi nhà cổ chủ yếu được làm từ gỗ.
Nhiều nhà kết hợp với kinh doanh buôn bán.
Chứa nhiều vật liệu dễ gây cháy nổ.
Đặc biệt trong mùa nắng nóng này.
Thì nguy cơ cháy nổ luôn thường trực.
Khiến các di tích bị đe dọa.
Trước tình hình đó, công an thành phố Hội An.
Cùng với chính quyền địa phương.
Đang tăng cường triển khai nhiều biện pháp.
Để nâng cao ý thức cho người dân.
Chủ động phòng chống cháy nổ trong mùa nắng nóng.
Vào tháng 3 năm 2022.
Thành phố Hội An đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Ở số nhà 134 Nguyễn Thái Học.
Phường Bình An.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hội An.
Đã huy động 5 xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp với lực lượng dân quân.
Và người dân nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Để dập tắt đám cháy.
Sau 3 giờ đồng hồ, ngọn lửa được dập tắt.
Tuy nhiên toàn bộ tầng 2 của ngôi nhà.
Cùng vật dụng đã bị thiêu rụi.
Đây là ngôi nhà cổ hàng trăm năm tuổi.
Ở thành phố Hội An.
Vụ cháy này đã gióng lên một hồi chuông cảnh báo.
Về nguy cơ cháy nổ tại các di tích trong khu phố cổ.
Hiện tại, Hội An có hơn.
1.000 nhà cổ phân bố với mật độ dày đặc.
Chủ yếu làm bằng gỗ.
Nên đã có hiện tượng mối mọt.
Chỉ cần một sự cố chập điện.
Một đốm lửa nhỏ đã có thể gây ra cháy.
Nếu không chữa cháy kịp thời.
Thì nguy cơ cháy lan.
Thiêu rụi nhiều ngôi nhà luôn thường trực.
Chúng tôi đã thường xuyên là đi kiểm tra.
Và nhắc nhở người dân.
Thực hiện chấp hành tốt các biện pháp.
Như là trong việc sử dụng điện.
Sử dụng các nguồn nhiệt.
Trong nấu nướng.
Trong các sinh hoạt.
Đồng thời thì chúng tôi cũng.
Hệ thống bố trí.
Ví dụ như là hệ thống bố trí điện.
Bố trí các thiết bị.
Phòng cháy chữa cháy.
Nhất là các.
Nhà mà kết hợp sản xuất kinh doanh.
Ở Hội An.
Đa số nhà ở đều kết hợp sản xuất kinh doanh.
Chứa nhiều vật liệu dễ gây cháy nổ.
Như da, vải, gỗ, giấy.
Nhiều nhà cổ chỉ để kinh doanh.
Nên sau 21 giờ.
Thường không có người ở.
Nguy cơ cháy nổ rất cao.
Vì vậy mà ý thức người dân.
Là vô cùng quan trọng.
trong công ty
Công tác phòng chống cháy nổ.
Tại phố cổ. Mình ở trong phố cổ này mình có ý thức rất là cao vì cái việc cháy nổ.
Để tăng cường công tác.
Phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Thành phố Hội An đang triển khai dự án.
Phòng cháy chữa cháy khu phố cổ mới.
Với tổng kinh phí hơn 200 tỷ đồng.
Lắp đặt hệ thống báo cháy tự động.
Tại hơn 1.000 di tích.
Xây dựng bể chứa nước ngầm.
1.000 mét khối.
Hệ thống điện thông minh.
Camera giám sát chữa cháy.
Cùng với đó, công an thành phố Hội An.
Cũng đã đẩy mạnh công tác.
Tuyên truyền người dân.
Và thành lập các đội phòng cháy chữa cháy thường trực.
Phối hợp với lực lượng dân phòng.
Tập huấn nghiệp vụ.
Sẵn sàng khi có cháy nổ xảy ra.
Đối với công an thành phố.
Hiện nay thì đang tiến hành tổ chức.
Kiểm tra cái công tác.
Đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và triển khai các nhiệm vụ.
Chỉ tiêu công tác phòng cháy chữa cháy.
Đối với cái ban chỉ đạo phòng cháy chữa cháy.
Của xã phường và các cơ quan đơn vị.
Đồng thời là tiến hành là tổ chức.
Huấn luyện nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy.
Cho các lực lượng phòng cháy cháy dân phòng.
Phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Các cơ quan đơn vị trên địa bàn.
Đường vào phố cổ rất hẹp.
Xe cứu hỏa khó tiếp cận hiện trường.
Mất nhiều thời gian mới đến được điểm cháy.
Để ứng cứu, dẫn đến thiệt hại nghiêm trọng.
Vì vậy, để hạn chế hỏa hoạn xảy ra.
Đòi hỏi người dân và các đơn vị.
Cần nâng cao cảnh giác.
Đặc biệt trong việc sử dụng điện.
Cúng tế, thờ tự.